Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen các đơn
Thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hà Nội. Nội dung thư khen nêu rõ, ngày 22 tháng 5 năm 2020, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hà Nội đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng Internet quy mô lớn dưới hình thức game đổi thưởng nổ hũ, có hàng triệu tài khoản tham gia với 24 đại lý cấp 1 và hàng trăm đại lý cấp 2.
Số tiền giao dịch là 64.000 tỷ đồng, bắt giữ 15 đối tượng, thu giữ 7 máy tính, 8 cây máy tính, 4 xe ô tô cùng với nhiều vật chứng khác quan trọng.
Kết quả này đã thể hiện tinh thần khắc phục khó khăn, kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của từng đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ với công an địa phương trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về việc tập trung triệt phá các đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng internet, góp phần răn đe, phòng ngừa tội phạm, ổn định an ninh trật tự, tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực trong xã hội về những chiến công và những cống hiến của lực lượng công an nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam biểu dương thành tích của các đơn vị và đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với công an các địa phương liên quan điều tra mở rộng vụ án, bóc gỡ triệt để đường dây tội phạm này, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật, cùng với các cơ quan truyền thông tổ chức tốt công tác thông tin tuyên truyền để nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục hiệp đồng tác chiến chặt chẽ, kịp thời lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tiếp tục với một thông tin khác, Công an tỉnh Thái Bình cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với trưởng ban nội chính tỉnh ủy Thái Bình Nguyễn Văn Điều, người đã lái xe ô tô gây tai nạn làm 3 người thương vong.

Đối chiếu với các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình cùng với Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã thống nhất cao về việc đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Điều bằng hình thức cách tất cả các chức vụ hiện tại trong Đảng.
Với hành vi làm giả tài liệu là các văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về việc chuyển quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Đạt, Võ Thanh Hà và Nguyễn Đức Thái Quang, cả ba cùng trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo hồ sơ điều tra vào cuối năm 2018, do biết nhiều người có nhu cầu cần mua đất trên địa bàn xã Thủy Vân, thị xã Hương Thủy, Nguyễn Thành Đạt đã mạo danh là phó trưởng phòng của ban dự án thuộc Sở Xây dựng tỉnh Thừa Thiên Huế và tiếp cận với nhiều người dân có nhu cầu mua đất.
Đạt cấu kết với đối tượng Võ Thanh Hà làm giả một văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về việc bàn giao quyền sử dụng đất, đồng thời móc nối với Nguyễn Đức Thái Quang để Quang làm người môi giới, giới thiệu thêm nhiều người mua đất cho Đạt để hưởng hoa hồng.
Nhiều người dân đã tin tưởng và giao tiền. Mỗi lô đất các đối tượng yêu cầu người mua phải đặt cọc từ 10 đến 60 triệu đồng và hẹn sau một thời gian hoàn chỉnh hồ sơ sẽ trả hết tiền.
Bằng thủ đoạn này, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng Đạt, Hà và Quang đã nhận tiền cọc.
các đối tượng đạt hà và quang đã nhận tiền cọc từ năm hai nghìn mười tám đến nay các đối tượng đạt hà và quang đã nhận tiền cọc

Cái ống bình phun nước. Cái này là những cái vật dụng mình dùng thông thường mà.
Nếu mà chế tạo những người nhanh thì khoảng mất khoảng độ.
Phút bắn chim thì sát thương thủng, bắn thủng.
Ví dụ phải ở cổ con chim này nó thủng.
Thời gian chế tạo nhanh, vật liệu rẻ tiền lại dễ kiếm.
Nên trong thời gian qua, các loại súng tự chế như thế này đã được một số người dân huyện Văn Yên chế tạo và sử dụng.
Để săn bắn các loại chim và thú rừng.
Mặt khác, do phong tục tập quán nên nhiều đồng bào người dân tộc vẫn còn cất giấu, tàng trữ nhiều vũ khí vật liệu nổ.
Được lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Đây là nguyên nhân gây mất ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước thực trạng đó, Công an huyện Văn Yên đã tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai thực hiện cao điểm vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Huyện đã phối hợp cùng Trung tâm Văn hóa Truyền thông huyện.
Tuyên truyền về những tác hại cũng như nguy hiểm tiềm ẩn.
Về việc sử dụng, tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bên cạnh đó thì công an các xã thị trấn đã tiến hành cho người dân ký cam kết.
Không chỉ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, công an huyện Văn Yên còn chỉ đạo lực lượng công an xã.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, nắm chắc số hộ gia đình còn cất giấu vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời tranh thủ sự ủng hộ giúp đỡ của các trưởng thôn, những người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Để tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp cũng như chủ động tố giác, đấu tranh với những hành vi vi phạm pháp luật khác.
Những cái súng tự chế này nó nguy hiểm nhiều thứ.
Khi nó xảy ra những việc nó không tốt cho nông thôn, phải khuyên bảo các con, các cháu không nên sử dụng cái này.
Những cái này là nhà nước người ta đã khuyến cáo rồi, người ta đã cấm rồi.
Từ đầu tháng 3 đến nay, Công an huyện Văn Yên đã vận động người dân tự giác giao nộp được trên 100 khẩu súng tự chế.
Cùng hàng chục vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ các loại, qua đó góp phần giữ ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Văn Yên cũng được đánh giá là một điểm sáng trong phong trào vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và đấu tranh với những hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Nhiều người dân là ở vùng sâu.

Vận động người dân tự giác giao nộp và đấu tranh với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Không phải là nhiệm vụ riêng của lực lượng công an mà là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Mỗi người dân cũng cần nhận thức rõ mối nguy hiểm từ những loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và đồng hành cùng lực lượng chức năng.
Trong phần tiếp theo, xung quanh việc các trường ồ ạt chặt hạ cây phượng cần xem xét ở nhiều khía cạnh.
Không nên chỉ vì một.
Sự cố đáng tiếc mà hủy hoại môi trường xanh học đường.
Mỹ gửi công hàm lên Liên Hợp Quốc phản đối những yêu sách chủ quyền đối với Biển Đông của Trung Quốc.
Liên quan tới vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày 2 tháng 6 trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến một căn nhà bị đổ sập.
Sáng nay, cơ quan chức năng đã di rời khẩn cấp 3 hộ dân lân.

Theo thông tin từ hiện trường, chiều và đêm qua trên địa bàn thành phố Đà Lạt đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Một ta luy cao khoảng 20 m, dài 10 m phía sau số nhà 38 đường Ngô Thì Sĩ bất ngờ sụp xuống, kéo theo hàng chục mét khối đất.
Và hai cây xanh đã đổ ập vào nhà số 27E đường Lê Hồng Phong.
Rất may thời điểm xảy ra vụ việc trong nhà có một người nhưng không bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân phường đã yêu cầu 4, 3 hộ dân sống trong các công trình.
Ảnh hưởng di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Cơ quan chức năng cũng đã yêu cầu các hộ dân có ta luy trên địa bàn xử lý gia cố để tránh những vụ sạt lở tương tự xảy ra.
Sau câu chuyện đau lòng về việc một em học sinh không may bị thiệt mạng vì bị cây đổ đè lên.
Một làn sóng lo ngại về vấn đề an toàn cây xanh trong trường học đã nổ ra.
Và hình ảnh cây phượng gắn liền với hình ảnh học trò đã vô tình trở thành nỗi ám ảnh của nhiều trường học.
Và ngay lập tức, nhiều trường học đã đốn hạ cây xanh.
Trong đó có những cây phượng đang độ nở rộ hoa.
Liệu đây có thực sự là một giải pháp an toàn cho môi trường học tập của các em?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
nhìn cây xanh như vậy thôi

cho nên người ta có phải có những chuyên gia để đánh giá về chất lượng cây xanh
Ngoài ra thì những cây lớn ở trong trường mình là những cây cổ thụ.
Có rất nhiều cây to.
Khi mà gió lớn thì nó sẽ ảnh hưởng đến việc gãy đổ.
Cho nên bọn mình phải cưa, cắt tỉa để làm cho cây nhẹ hơn.
Trao đổi với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hùng, chuyên gia về cây xanh.
Ông cho biết việc nhiều trường học lo lắng chặt cây phượng là điều đáng buồn.
Bởi đó là cây quý, khó có cây nào tán đẹp, hoa đẹp như cây phượng.
Việc cây đổ cần xem xét ở nhiều khía cạnh.
Không nên chỉ vì một sự cố đáng tiếc mà chúng ta chặt hạ cây xanh.
Đánh giá chuyện này ta phải xem được quan điểm, cái cách của chúng ta.
Khách quan như thế nào, chủ quan như thế nào.
Khách quan ví dụ là gió bão chẳng hạn.
Gió bão giông tố thì có khi đến nhà còn đổ.
Thì cái nó đổ là chuyện bình thường.
Thứ hai là các yếu tố bên ngoài, sâu bệnh chẳng hạn.
Thì không thể chủ quan chứ.
Là chính con người chúng ta.
Con người chúng ta bây giờ chúng ta có chọn được cái chỗ trồng tốt đúng không?
Chúng ta có cắt xén đường để làm đường điện, đường nước, để cắt thấy dễ nó không?
Chúng ta có chăm bón nó không?
Chúng ta có theo dõi bệnh tật không?
Thua thì không ảnh hưởng gì cả.
Đây là một cây mà rất nên trồng.
Một cây rất đẹp, một cây rất đáng tự hào.
Vậy cho nên là các trường học vẫn nên có cây phượng.
Nhưng chúng ta chăm bón, chúng ta theo dõi, chúng ta giữ gìn tốt.
Thì cây phượng sẽ là một cái kỷ.
Niệm quý đối với đời học trò.
Cũng theo bà Dương Minh Ánh, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho biết.
Qua sự việc này, các trường cần sự tư vấn của các nhà khoa học.
Về việc trong trường học cần phải trồng cây gì thì phù hợp.
Tôi nghĩ rằng cái vấn đề này thì cần có sự vào cuộc.
Của ở các địa phương đều của địa phương này, của những cái nhà trường và của các nhà khoa học.
Thực ra là cái việc mà ở cái môi trường.
Đô thị là cái nơi mà để trồng những cái cây là rất cần thiết.
Nhưng trồng cây gì ở trong môi trường đó, ở môi trường nhà trường nó để nó an toàn ấy.
Thì phải có sự tư vấn của những cái nhà khoa học.
Và phải có một cái gọi là theo một cái cách là chúng ta.
Qua cái sự việc vừa rồi chúng ta cũng phải nhìn nhận thấy rằng là.
Cần phải có một cái hệ thống.
Chứ không phải chỉ là muốn trồng cây gì thì trồng.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia cây xanh.
Phượng là một cây rất dễ trồng, dễ chăm sóc.
Nhưng phượng không phải là cây duy nhất dễ bị sâu đục thân, dễ bị gãy đổ.
Việc chặt hạ cây phượng trong trường học như hiện nay.
Vô tình đã đánh mất cơ hội được sống trong môi trường xanh của học sinh.
Bên cạnh việc nên giữ lại cây phượng trong trường học.
Thì chuyên gia cây xanh cho biết.
Trong trường học, những loại cây như cây sấu, cây bang lá nhỏ, cây giáng hương.
Cũng là loại cây phù hợp để tạo môi trường xanh trong trường học.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 2 tháng 6.
Tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh và Triển lãm tỉnh Nam Định.
Bộ Công an đã tổ chức hội khai mạc Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân.
Lần thứ 11 khu vực 3 năm 2020 với chủ đề.
75 năm sáng mãi niềm tin.
Dự khai mạc có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Được tổ chức từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 6.
Với sự tham gia góp mặt của gần 600 diễn viên, nghệ sĩ.
Đến từ 15 đoàn nghệ thuật quần chúng thuộc công an các đơn vị địa phương.
Đà Nẵng, Bắc Ninh, Ninh Bình, Thái Bình, Hưng Yên, Hà Nam, Vĩnh Phúc.
Hải Dương, Quảng Trị, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Học viện An ninh Nhân dân, Đại học Kỹ thuật Hậu cần.
Và đoàn chủ nhà Công an tỉnh Nam Định.
Phát biểu khai mạc hội diễn, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11.
Với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin là hoạt động thiết thực.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng tin tưởng các diễn viên nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật quần chúng.
Sẽ cống hiến cho hội diễn những chương trình, tiết mục nghệ thuật hấp dẫn.
Giàu sức truyền cảm, góp phần truyền tải được hình ảnh đẹp về người chiến sĩ.
Những công hiến, gian khổ, hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Trong hành trình 75 năm tiếp thu lời dạy của Bác.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu và chuyên nghiệp.
hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân lần thứ mười một năm hai nghìn hai mươi
Khu vực 3 tại tỉnh Nam Định hứa hẹn sẽ có nhiều tiết mục đặc sắc.
Đem đến cho khán giả những cảm xúc đặc biệt.
Thông qua những tác phẩm nghệ thuật về đề tài công an nhân dân.
Mà các chiến sĩ công an đã gửi gắm.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương.
Và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của công an Hà Nam thời gian qua.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Hà Nam cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Chủ động nắm tình hình, tham mưu, đề xuất và triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ.
Giải pháp đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa phương.
Góp phần vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp tháo gỡ khó khăn về công tác hậu cần kỹ thuật, tài chính.
Phục vụ công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng, tiếp tục huy động nguồn lực.
Chủ động triển khai thực hiện, hoàn thành đúng tiến độ các dự án.
Các công trình xây dựng trụ sở, doanh trại, đặc biệt là tập trung đầu tư tăng cường cho công an cấp huyện.
Công an xã theo chủ trương của lãnh đạo Bộ Công an về tăng cường cho cơ sở.
Đáp ứng nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Nâng cấp hạ tầng thiết bị kỹ thuật, nhất là hệ thống thông tin liên lạc.
Tin học viễn thông, khắc phục khó khăn, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Và sử dụng có hiệu quả các công trình xây dựng, các trang thiết bị kỹ thuật được đầu tư trang cấp.
Trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 6, Đảng bộ Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức đại hội lần thứ 27.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đảng ủy Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung lãnh đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết khóa 16 đề ra.
Thực hiện tốt công tác tham mưu, kịp thời giải quyết ổn định các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự phát sinh trên địa bàn.
Bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được tập trung chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, khắc phục kịp thời những hạn chế thiếu sót.
Trách nhiệm của người đứng đầu được phát huy, tạo hiệu ứng tốt trong cán bộ đảng viên.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, đánh giá cao những kết quả Đảng bộ Công an tỉnh Bắc Ninh đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Để thực hiện tốt nghị quyết đề ra trong nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, khắc phục những mặt còn hạn chế.
Thực hiện tốt công tác tham mưu với công an cấp trên và cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, thực hiện tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh toàn dân trong công tác giữ vững an ninh trật tự, triển khai hiệu quả các đợt cao điểm đấu tranh, tấn công, chấn áp, kiềm chế, đẩy lùi các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Được đảm bảo theo đúng nguyên tắc, thống nhất, đồng thuận. Qua đó cũng đã lựa chọn được cấp ủy, bí thư, phó bí thư các chi bộ trong nhiệm kỳ mới là những cán bộ tiêu biểu về phẩm chất, uy tín, có năng lực lãnh đạo, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Rà soát cho ý kiến về dự thảo báo cáo chính trị của Đảng bộ, báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ khóa 19, phương hướng, nhiệm vụ trong nhiệm kỳ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá Đảng ủy Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã có sự chủ động, chuẩn bị kỹ lưỡng, trách nhiệm cao các văn kiện đại hội theo đúng hướng dẫn thông chi số 1 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Dự thảo văn kiện đại hội đã gửi xin ý kiến rộng rãi các chi bộ đảng viên trong Đảng bộ, đảm bảo chặt chẽ về nội dung, đúng về quy trình.
Đồng chí Thứ trưởng đồng thời nhấn mạnh cần phải làm rõ hơn nữa những kết quả nổi bật trong công tác phòng cháy chữa cháy gắn với vai trò lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Thẳng thắn phân tích, kiểm điểm, đánh giá một cách toàn diện sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ khóa 19, từ đó rút ra bài học kinh nghiệm và đặt ra những mục tiêu cụ thể, những nhiệm vụ trọng tâm mang tính đột phá đối với Đảng bộ trong nhiệm kỳ mới, yêu cầu Đảng bộ Cục Cảnh.

Nhiệm kỳ 2020-2025.